Thời gian qua trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, tội phạm cố ý gây thương tích có diễn biến khá phức tạp, đối tượng chủ yếu là lứa tuổi thanh thiếu niên.
Từ tháng 4 năm 2015 đến nay, Công an thành phố Quảng Ngãi đã điều tra làm rõ, nghiêm trị 9 băng nhóm cố ý gây thương tích, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua hệ thống camera quan sát trên đường Trần Quang Diệu, thành phố Quảng Ngãi, người dân đã cung cấp nhiều hình ảnh băng nhóm thanh thiếu niên ẩu đả nhau như thế này.
Đây chỉ là con số nhỏ về tình trạng thanh thiếu niên ẩu đả, dùng hung khí gây thương tích, làm mất trật tự công cộng hiện nay.
Mâu thuẫn xảy ra là nhất thời trong quá trình các đối tượng tổ chức ăn nhậu vui vẻ bằng với nhau, nhưng mà từ đó là khi mà rượu bia say vào thì các đối tượng không kiểm soát được hành vi của bản thân. Gia đình chỉ do làm ăn thiếu sự quan tâm của con cái của mình. Các đối tượng hay sử dụng các chất kích thích, rượu bia, ma túy gây ảo giác, nhiều khi mà không có kiềm chế được hành vi của bản thân nên mặc dù không có mâu thuẫn nhưng mà vẫn thực hiện hành vi phạm tội cố ý gây thương tích. Theo thống kê, từ tháng 4 năm 2015 đến nay, Công an thành phố Quảng Ngãi đã mở rộng xác minh điều tra, nghiêm trị 9 băng nhóm, bắt 44 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Đặc biệt, trong đó có nổi lên tình trạng đòi nợ thuê dẫn đến gây án. Là chúng ta cần phải tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục cho.
tình trạng đòi nợ thuê dẫn đến gây án
Và lực lượng điều tra chúng ta phải khẩn trương tiến hành điều tra các vụ án mà trọng điểm, tạo dư luận xấu đó, đã có dư luận xấu để chúng ta đưa ra xét xử lưu động, công khai ở những địa bàn, ở những nơi mà trọng điểm để chúng ta làm công tác phòng ngừa và răn đe trong toàn xã hội.
Ngoài các biện pháp chủ yếu, cần có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, lên án, tố giác, đấu tranh mạnh với tình trạng và tội phạm cố ý gây thương tích.
Trong đó, gia đình và chính bản thân các thanh thiếu niên.
Cần phải nâng cao ý thức giáo dục, chấp hành chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.